Văn phòng Chính phủ cho biết đến 16 h ngày 12 tháng 12, tức là sau 4 ngày khai trương.
Cổng dịch vụ công quốc gia đã có 2,3 triệu người truy cập.
Đã có gần 1.400 hồ sơ thủ tục hành chính được xử lý trên cổng này.
Trong đó có gần 600 hồ sơ đề nghị cấp mới điện hạ áp và trung áp.
Gần 700 hồ sơ đổi giấy phép lái xe và cấp giấy phép lái xe quốc tế.
Hồ sơ liên quan đến cấp lại giấy bảo hiểm y tế do bị hỏng mất.
Đây là sản phẩm ban đầu trong quá trình thực hiện.
Cổng dịch vụ công quốc gia sẽ tiếp tục làm giàu dữ liệu.
Đưa thêm các dịch vụ công khác vào tích hợp như khai bổ sung hồ sơ hải quan, kê khai thuế doanh nghiệp.